Tại dinh Tổng thống nước Cộng hòa Nhân dân Bangladesh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Bangladesh Phạm Việt Chiến đã trình quốc thư của Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng lên Tổng thống Bangladesh Abdul Hamid.
Tại buổi tiếp sau lễ trình quốc thư, Tổng thống Abdul Hamid nhiệt liệt chào mừng Đại sứ Phạm Việt Chiến đến nhận nhiệm vụ công tác tại Bangladesh.
Tổng thống nhắc lại những kỷ niệm trong chuyến thăm của Tổng thống đến Việt Nam năm 2015, đồng thời bày tỏ những tình cảm tốt đẹp và sự ngưỡng mộ của Tổng thống đối với Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng thống nhấn mạnh Việt Nam và Bangladesh có nhiều điểm tương đồng và có nhiều tiềm năng hợp tác trong nhiều lĩnh vực, đồng thời mong muốn đại sứ Việt Nam tại Bangladesh trên cương vị của mình thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, thương mại.
Cố gắng thúc đẩy quan hệ truyền thống hữu nghị nhiều mặt giữa hai quốc gia, nhất là nâng kim ngạch thương mại hai chiều sớm vượt mức 1 tỷ đô la Mỹ và đạt mốc 2 tỷ đô la Mỹ, phù hợp với tiềm năng, thế mạnh của hai nước.